Ngày 31 tháng 7, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Đà Nẵng đã quyết định thành lập bệnh viện dã chiến.
Thuộc Sở Y tế tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang nhằm mở rộng quy mô tiếp nhận điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19 trong tình hình mới.
Bệnh viện giã chiến có quy mô 200 giường nhằm cách ly, chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19 theo quy định.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố yêu cầu Sở Y tế tham mưu đề xuất lãnh đạo thành phố ban hành quyết định.
Kiện toàn bộ máy lãnh đạo bệnh viện, hướng dẫn tổ chức hoạt động bệnh viện theo đúng quy định pháp luật.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã thống nhất và chọn cung thể thao Tiên Sơn làm bệnh viện dã chiến với quy mô khoảng 1.000 giường.